Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là những
Thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19. Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 18 giờ ngày 8 tháng 5 đến 6 giờ sáng ngày 9 tháng 5, Việt Nam có thêm 15 ca mắc COVID-19 được ghi nhận trong nước tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, 6 trường hợp, Đắk Lắk 1 trường hợp, Hà Nam 1 trường hợp, Lạng Sơn 2 trường hợp, Bắc Giang 5 trường hợp. Như vậy, tính đến sáng ngày 9 tháng 5 thì Việt Nam đã có 3.245 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thì có 1.826 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước, 256 ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Theo báo cáo của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến thời điểm này thì nước ta đã có 2.602 trên 3.245 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi.

Trong lớp có hai bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 thuộc xã Xuân Lâm, Thuận Thành, Bắc Ninh là ổ dịch liên quan đến Mão Điền.
Bệnh nhân thứ 5, 74 tuổi, ở thôn Hiệp Lộc 3, xã Hiệp Thuận, Phúc Thọ là người đến nhà bệnh nhân 3100.
Người đã điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung về.
Tất cả các bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 vừa mới được phát hiện đều được chuyển đi cách ly điều trị tại bệnh viện.
Liên quan đến ổ dịch Mão Điền, Thuận Thành, Bắc Ninh, Trung tâm Kiểm soát thành phố Hà Nội cũng ra thông báo.
Tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đến đám cưới nhà ông bà Phong Trà ở xóm Công, xã Mão Điền vào ngày 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm.
Những người đến dự đám cưới nói trên phải tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế gần nhất.
Để được tư vấn và hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch hoặc gọi điện thoại đến đường dây nóng phòng chống dịch của ngành y tế Hà Nội.
số điện thoại chín sáu chín không tám hai một một năm và chín bốn chín ba chín sáu một một năm
Và 0949 396 115. Và cũng trong sáng ngày hôm nay thì tỉnh Thừa Thiên Huế và tỉnh Hưng Yên thông báo có thêm 2 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể, trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 thứ hai trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế sinh năm 1900.
Ở thôn Sơn Tùng, xã Phong Điền, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Người này làm việc tại thẩm mỹ viện Amida.
Thành phố Đà Nẵng.
Hiện tại các ngành chức năng của tỉnh đang tập trung truy vết các F1, F2 của trường hợp này.
Và bước đầu xác định có 13 F1, 98 F2.
Tính đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế có 158 trường hợp F1, 989 F2, 1145 F3.
Liên quan đến hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Tất cả đều được giám sát cách ly, truy vết theo quy định phòng chống dịch bệnh.
Trung tâm Y tế thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên cho biết.
Trên địa bàn lại phát hiện thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Là một cháu gái 10 tuổi ở tổ dân phố Nguyễn Xá, phường Nhân Hòa.
Đây là nơi có bệnh nhân 3013 bị lây nhiễm từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Qua truy vết nhanh những người tiếp xúc liên quan đến cháu.
Bước đầu phát hiện một trường hợp F1, 10 trường hợp F2 và 31 người F3.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục ra soát để cách ly.
Như vậy, tỉnh Hưng Yên hiện có 11 người bị mắc COVID-19 qua nguồn lây từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Thưa quý vị, trong khi lực lượng chức năng thì đang căng mình làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Thì nhiều đối tượng vì lợi nhuận, vì thói đua đòi ham chơi.
Vẫn bất chấp lệnh cấm để hoạt động tụ tập gây mất an ninh trật tự, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Và lực lượng chức năng sẽ phải tiếp tục tăng cường các giải pháp để phòng ngừa, kiểm soát chặt chẽ công tác phòng chống dịch.
Mọi hành vi cố tình vi phạm sẽ bị phát hiện và xử lý nghiêm.
Ba đối tượng này vào đêm ngày bốn, dạng sáng ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Bất chấp lệnh đóng cửa dịch vụ karaoke, các đối tượng đã lén lút hoạt động.
Khi lực lượng công an tiến hành kiểm tra một phòng hát.
Phát hiện 13 đối tượng nam nữ đang có hành vi sử dụng ma túy bay lắc trong tiếng nhạc.
Các đối tượng đều biết có lệnh cấm dịch vụ karaoke do dịch bệnh phức tạp.
Nhưng vẫn cố tình hoạt động và tìm cách để che giấu sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Đã có giấy cam kết là cấm hoạt động quán.
Nhưng mà ông chủ vẫn bảo bọn em đi làm.
Xong là chia người để.
Có.
Hai người một quản lý khóa cổng, xong một người trông ở trên.
Còn sếp thì ở dưới.
Có, em biết này đang dịch Covid cũng đang bị cấm tụ tập đông.
Nhưng mà lúc uống rượu bia rồi thì những cái nhận thức đấy nó không, mình không nhận thức được.
Trong đầu có men rồi ai rủ đi đâu thì mình ham muốn mình lại đi chơi.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid.
Tại địa bàn huyện Thạch Thất, lực lượng công an cơ sở đã tổ chức ký cam kết.
Đến từng hộ kinh doanh dịch vụ karaoke, trò chơi điện tử, nhà hàng, quán ăn vỉa hè.
Dừng hoạt động và chấp hành quy định phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân vẫn thiếu ý thức.
Cố tình vi phạm và tìm cách che giấu hành vi vi phạm.
Việc tổ chức tuyên truyền vận động thì là thường xuyên liên tục có ký cam kết.
Tuy nhiên thì các đối tượng là lợi dụng hoạt động ở chỗ là.
Khi tất cả đều ký cam kết, đều cam đoan cam kết đầy đủ cả.
Tuy nhiên khi lực lượng chức năng không có mặt tại địa bàn.
Thì đóng cửa hát, có người canh gác, rồi là có hệ thống camera giám sát ở ngoài.
Khi phát hiện thấy lực lượng chức năng sẽ báo nghỉ hoặc là khóa cửa ngoài.
Thì rất là khó khăn cho việc là phát hiện và xử lý.
Trong đấy thì có nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành, nhiều địa phương khác nhau.
Có thể là nó phát sinh các dịch bệnh.
Nên là chúng tôi cũng phối hợp với địa phương là thường xuyên kiểm tra.
Giám sát và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ khác để kiểm tra và xử lý kịp thời.
Cùng với công tác tuyên truyền vận động, trong những ngày này.
Lực lượng công an tại cơ sở tăng cường tối đa lực lượng.
Thành lập các tổ công tác, triển khai tuần tra khép kín địa bàn.
Đặc biệt là vào ban đêm, không để phát sinh các tụ điểm phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh cái việc mà tuyên truyền nhắc nhở như vậy, tuần tra kiểm soát.
Thì chúng tôi cũng tăng cường cái công tác.
tuần tra giữ gìn xử lý vào ban đêm.
Đặc biệt là ban đêm cũng như các địa điểm mà tập trung đông người.
Có nguy cơ cao về cái lây nhiễm dịch bệnh.
Vận động người dân là tại khu dân cư.
Khi phát hiện hoặc xác định được những người mà đi đến vùng dịch.
Và từ vùng dịch trở về có nguy cơ lây nhiễm cao.
Cũng như đối với cả người nước ngoài mà đến cư trú trên địa bàn.
Thì kịp thời thông báo cho công an xã.
Để chúng tôi phối hợp với các đội nghiệp vụ công an huyện.
Và các phòng nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra.
Trong công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an nhân dân với vai trò là lực lượng mũi nhọn.
Đã và đang phát huy tinh thần trách nhiệm.
Vừa kết hợp tuyên truyền vận động.
Vừa kiên quyết đấu tranh.
Xử lý kịp thời các hành vi vi phạm.
Liên quan đến phòng chống dịch bệnh.